Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu cho biết.
Trận mưa đá gió lốc xảy ra vào đêm ngày 23, dạng sáng ngày 24 tháng 4 trên địa bàn.
Đã làm 3 người chết, một người bị thương và gây thiệt hại lớn về nhà cửa và tài sản.
Ngay trong đêm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân Hảng Thị Mái tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Còn hai nạn nhân bị nước suối cuốn trôi, huyện Phong Thổ đang huy động lực lượng tại chỗ tìm kiếm.
Ngoài ra, trận mưa đá gió lốc đêm qua trên địa bàn xã Mù Sang, Bản Lang, Sin Suối Hồ đã ghi nhận có thiệt hại nặng nề về tài sản và nhà ở của người dân.
Trên địa bàn đang tiếp tục có mưa rét gây khó khăn cho công tác tìm kiếm nạn nhân cũng như công tác giả soát khắc phục hậu quả.